Sau hơn 8 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, đến 5 giờ sáng nay ngày 30 tháng 11.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai mới dập tắt hoàn toàn vụ cháy.
Tại một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Suối Tre.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hàng nghìn mét vuông nhà xưởng.
Với nhiều hàng hóa bên trong với giá trị hàng tỷ đồng.
21 h tối ngày 29 tháng 11, tại khu công nghiệp Suối Tre, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Người dân nghe tiếng nổ lớn, sau đó lửa bùng lên.
Lực lượng tại chỗ đã dùng các phương tiện để dập lửa, nhưng khi gặp các vật liệu dễ cháy bên trong xưởng.
Ngọn lửa bùng cháy dữ dội, khói bốc cao hàng chục mét.
Công an tỉnh Đồng Nai đã điều động hơn 20 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ.
Nhiều đơn vị đến hiện trường dập lửa.
Do vụ cháy ngày càng dữ dội, lực lượng ban chỉ huy quân sự thành phố Long Khánh.
Và tiểu đoàn phòng hóa 38 quân khu 7 cùng nhiều xe chuyên dụng.
Cũng được điều đến hiện trường phối hợp tham gia chữa cháy.
Sự huy động của các lực lượng của các địa phương khác.
Ví dụ như ở Thống Nhất, rồi Xuân Lộc, Cẩm Mỹ.
Thậm chí ở các khu công nghiệp lân cận.
Ví dụ như là khu công nghiệp Long Khánh, rồi khu công nghiệp Dầu Giây.
Đồng thời là của huy động cái lực lượng của phòng hóa 38 để mà tham gia để mà chữa cháy ở cái vụ cháy này.
Việc dập lửa gặp khó khăn do diện tích cháy rộng hàng ngàn m hai.
Nguyên liệu bên trong chủ yếu là hạt nhựa, khi gặp lửa càng bùng cháy dữ dội.
Do đó, lực lượng công an quân đội đã dùng xà beng buộc phải phá nhiều cửa kính.
Để phun nước vào bên trong tiếp cận với đám cháy.
Đặc điểm tính chất của chất cháy là nhựa trong bao bì.
Nên đây là chất cháy nguy hiểm hạng B.
Trong quá trình chữa cháy bằng nước thì rất là khó khăn để dập tắt đám cháy.
Thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã triển khai phương án.
Khống chế đám cháy bốn mặt.
Để chống cháy lan qua xưởng khác.
Sau hơn 8 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, đến 5 giờ sáng ngày 30 tháng 11.
Lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy hoàn toàn.
Không để cháy lan sang các khu vực nhà xưởng liền kề.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người.
Nhưng đã thiêu dụi nhà xưởng rộng hơn 6 m hai.
cùng nhiều hàng hóa bên trong, ước tính thiệt hại tài sản lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Và thành phố Long Khánh khẩn trương điều tra.